quản cảnh sát điều tra công an tp phúc yên đã thu hồi các tăng vật liên quan vụ án
đồng thời hoàn thiện hồ sơ để xử lý nghiêm đối tượng trước pháp luật

so với cùng kỳ ngày một tháng năm năm hai nghìn hai mươi một giảm một vụ giảm một người chết tăng mười ba người bị thương
Theo đó, tình hình trật tự an toàn giao thông trong ngày 1 tháng 5.
Cơ bản được đảm bảo, các phương tiện có lúc phải di chuyển chậm nhưng không xảy ra ủn tắc giao thông nghiêm trọng.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an các đơn vị địa phương đã tổ chức phối hợp.
Phân luồng, điều tiết giao thông theo đúng nội dung các phương án.
Nên tình hình ủn ứ giao thông trên các tuyến nhanh chóng được giải quyết và trở lại ổn định bình thường.
Trong ngày, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý 5.631 trường hợp.
Ra quyết định xử phạt 5,63 tỷ đồng, tước giấy phép lái xe bằng chứng chỉ chuyên môn 980 trường hợp.
Tạm giữ 115 ô tô, 1.947 mô tô và 28 phương tiện khác.
Trong đó, đường bộ xử lý 5.521 trường hợp, ra quyết định xử phạt 4,98 tỷ đồng, tước giấy phép lái xe 972 trường hợp, tạm giữ 115 ô tô, 1.947 mô tô và 23 phương tiện khác. Hệ thống giám sát xử lý vi phạm về trật tự an toàn giao thông trên các tuyến cao tốc do Cục Cảnh sát Giao thông quản lý ghi nhận được 143 trường hợp vi phạm. Trên đường thủy nội địa, Cảnh sát đường thủy đã xử lý 105 trường hợp, ra quyết định xử phạt 73 triệu đồng.
tước giấy phép lái xe chín trăm bảy mươi hai trường hợp tạm giữ một trăm mười năm ô tô một chín trăm bốn mươi bảy mô tô và hai mươi ba phương tiện khác

ghi nhận được một trăm bốn mươi ba trường hợp vi phạm

tước tám giấy phép lái tàu tạm giữ năm phương tiện khác

trên đường sát cảnh sát đường thủy đã xử lý năm trường hợp vi phạm phạt tiền năm triệu đồng